Còn với hành vi cướp giật tài sản, đối tượng Phạm Văn Năm chú tỉnh Bình Thuận đã bị công an huyện Thống Nhất tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam.
Là đối tượng không có nghề nghiệp ổn định, để có tiền tiêu xài, Năm cùng đối tượng đen chưa rõ lai lịch.
Rủ nhau đến địa bàn huyện Thống Nhất để xem ai sơ hở thì cướp giật tài sản.
Khi đi đến thị trấn Dầu Dây, phát hiện chị Lê Thị Hoài Trâm chú tỉnh Đồng Nai điều khiển xe máy để sơ hở chiếc điện thoại.
Điều khiển xe áp sát để đen giật chiếc điện thoại rồi tăng ga tẩu thoát.
Nhưng đã bị lực lượng công an bắt giữ, còn Đen thì đã tẩu thoát.